Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm nguyên giám đốc Bệnh viện Bạch Mai Nguyễn Quốc Anh và 7 bị cáo trong vụ án nâng giá thiết bị tại Bệnh viện Bạch Mai.
Tiếp tục với phần đối đáp giữa đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố và các luật sư bào chữa các bị cáo tại phiên tòa.
Đại diện Viện Kiểm sát khẳng định các bị cáo nguyên là lãnh đạo Bệnh viện Bạch Mai đã tạo điều kiện cho nhóm bị cáo tại Công ty Cổ phần Công nghệ Y tế BMS nâng giá Robot Rosa.
Trong phần tranh luận, nhiều luật sư bào chữa cho rằng trong vụ án này, nhóm các bị cáo nguyên là lãnh đạo của Bệnh viện Bạch Mai không thông đồng với các bị cáo còn lại.
Trong việc nâng giá thiết bị robot Rosa, nhưng đại diện Viện Kiểm sát khẳng định các bị cáo không thông đồng nhưng tạo điều kiện cho các bị cáo khác nâng giá thiết bị.
Trong đó bị cáo Nguyễn Quốc Anh, nguyên giám đốc bệnh viện Bạch Mai thống nhất với bị cáo Phạm Đức Tuấn, nguyên chủ tịch hội đồng quản trị, giám đốc công ty BMS.
Về việc liên danh liên kết trong việc lắp đặt robot.
Rosa với giá thiết bị là 39 tỷ đồng không đúng thực tế.
Trong khi thiết bị còn chưa được nhập về Việt Nam nhưng cả hai bị cáo đã có sự thống nhất với nhau ngay từ ban đầu về giá bán.
Bị cáo Nguyễn Quốc Anh đã không thông qua Đảng ủy, Ban giám đốc và Công đoàn Bệnh viện Bạch Mai để thống nhất chủ trương làm đề án liên doanh, liên kết, lựa chọn đối tác, chủng loại thiết bị theo quy định.
Quá trình thực hiện đề án không có văn bản đề xuất lắp đặt máy của khoa phẫu thuật thần kinh đối với robot Rosa của khoa chấn thương chỉnh hình và cột sống đối với robot Mako.
Không có quyết định phê duyệt đề án, quyết định phê duyệt đối tác đặt robot, không thông qua phòng vật tư thiết bị thẩm định giá thiết bị.
Trên cơ sở đó, đại diện Viện Kiểm sát khẳng định việc truy tố các bị cáo về tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ là đúng người, đúng tội, đúng quy định của pháp luật.
Nói lời sau cùng tại tòa, hầu hết các bị cáo đều mong muốn hội đồng xét xử xem xét bối cảnh thực hiện hành vi phạm tội, cân nhắc các tình tiết giảm nhẹ để cho các bị cáo hưởng sự khoan hồng của pháp luật, sớm trở về với gia đình và xã hội.
Tòa sẽ tuyên án vào sáng ngày 24 tháng.
Một thông tin mà chúng tôi vừa cập nhật.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty Việt Á và các đơn vị địa phương liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 67 ngày 17 tháng 12 năm 2021, quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự số 30 ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định ông Lâm Văn Tuấn, giám đốc CDC Bắc Giang đã có hành vi thông đồng.
Cấu kết với ông Phan Huy Văn, giám đốc công ty Phan.
Anh có trụ sở tại thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Phan Quốc Việt, Tổng Giám đốc Công ty Việt Á và các đối tượng có liên quan vi phạm các quy định của luật đấu thầu khi tổ chức đấu thầu mua kit test xét nghiệm COVID-19 do công ty Việt Á sản xuất.
Tổng giá trị là 148.310 triệu 219 nghìn đồng. 148.000 tỷ đồng.
Ông Phan Huy Văn và bà Phan Thị Khánh Vân, chị ruột của Phan Huy Văn còn thỏa thuận.
Nhận trên 44 tỷ đồng tiền phần trăm ngoài hợp đồng do công ty Việt Á chuyển.
Phan Thị Khánh Vân đã chi một phần tiền cho ông Lâm Văn Tuấn, giám đốc CDC Bắc Giang.
Căn cứ kết quả điều tra vào ngày 21 tháng 1 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định lệnh, quyết định khởi tố bị can số 19.
Lệnh bắt bị can để tạm giam số 070809 đối với Lâm Văn Tuấn, giám đốc CDC Bắc Giang.
Phan Huy Văn, giám đốc công ty Phan Anh, Phan Thị Khánh Vân, kinh doanh tự do.
Chị ruột của Phan Huy Văn về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Lệnh khám xét số 0304 đối với Lâm Văn Tuấn, giám đốc CDC Bắc Giang, Phan Huy Văn, giám đốc công ty Phan Anh.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 3 phê chuẩn.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang khẩn trương điều tra mở rộng.
Làm rõ bản chất vụ án, xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Ra soát thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa khởi tố và bắt tạm giam Huỳnh Hiền Thơm.
Trú tại xã Tạ An Khương, huyện Đầm Rơi, tỉnh Cà Mau về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thơm nguyên là nhân viên tín dụng của một ngân hàng có trụ sở tại thành phố Cà Mau.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ tháng 4 năm 2000.
Đến ngày 9 tháng 6 năm 2021, Huỳnh Hiền Thơm nói dối là cần tiền cho khách hàng vay để đáo hạn.
Thơm đã vay của một người ở phường 7 thành phố Cà Mau với tổng số tiền hơn 10,5 tỷ đồng.
Và đã trả được hơn 7,1 tỷ đồng.
Đến ngày 14 tháng 6 năm 2021, Thơm không còn khả năng chi trả tiền.
Và chiếm đoạt 3 tỷ 400 triệu đồng của nạn nhân.
Theo lời khai ban đầu, số tiền chiếm đoạt Thơm dùng để trả nợ cá nhân. Liên quan đến vụ việc bé gái 3 tuổi bị bạo hành bằng nhiều đinh nhọn ghim ở trong đầu tại.
Lân cận đã kiểm soát tốt được cái tình hình dịch bệnh. Và cái cụ thể là thành phố Hồ Chí Minh đã trở thành là vùng xanh và nhiều tỉnh thành ở khu vực miền Trung, miền Bắc cũng đã cơ bản cũng khống chế được dịch bệnh. Cho nên là người dân quyết định là mua vé để về quê ăn Tết. Như vậy gần đây thì khách đến ga mua vé cũng như là mua trên các phương thức bán vé khác của ngành đường sắt đã triển khai tăng lên cũng tốt hơn nhiều so với thời gian.
Đại diện lãnh đạo bến xe miền Đông cũng cho biết số lượng bán vé phục vụ hành khách.
Tại bến đã tăng trong 3 ngày qua. Cụ thể, đến chiều ngày 21 tháng 1, số vé đã bán được.
Là hơn 40.000. Trước đó, sau nửa tháng mở bán qua mạng, điện thoại và trực tiếp.
Tại các quầy, số lượng chỉ đạt 30.000 vé. Còn với bến xe miền Tây, tính đến sáng.
Ngày 21 tháng 1 đã có 37.000 lượt vé được bán và đặt chỗ trong tổng số hơn
Vé cung ứng đạt hơn 40.
Khai báo y tế qua app BC Covid và sát khuẩn tay, kiểm tra nhiệt độ và đeo khẩu trang.
Đúng quy định trong suốt thời gian tham quan đường hoa, kể cả là khi chụp ảnh.
Là những quy định mà ban tổ chức đường hoa Nguyễn Huệ Tết Nhâm Dần 2022 đưa ra.
Nhằm đảm bảo an toàn phòng chống dịch tại tp hcm.
Theo đó, đường hoa Nguyễn Huệ có hai cổng vào.
Tại đầu đường Hoa, giao lộ Nguyễn Huệ, Lê Lợi.
Khách tham quan xếp hàng và thực hiện các biện pháp phòng dịch trước khi vào đường hoa.
Các lực lượng chức năng sẽ kiểm tra việc thực hiện đeo khẩu trang trong đường hoa.
Khách tham quan di chuyển một chiều trong đường hoa từ cổng chính đường hoa hướng về sông Sài Gòn.
Ban tổ chức bố trí 6 cổng ra dọc hai bên đường tại giao lộ giữa đường Nguyễn Huệ và các đường nhánh.
Theo kế hoạch, đường hoa Nguyễn Huệ Tết Nhâm Dần 2022 sẽ mở cửa từ tối ngày 29 tháng 1 năm 2022.
Tức 27 Tết, đến ngày 4 tháng 2 năm 2022, mùng 4 Tết.
Tuy nhiên, tùy theo tình hình dịch bệnh, thời gian hoạt động, thời gian đóng cửa.
Thời gian tạm ngừng đón khách tham quan của đường hoa sẽ thay đổi theo sự chỉ đạo của lãnh đạo thành phố.
Kiến nghị của Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC mà không cần báo trước.
Trong đợt dịch thứ tư vừa qua, bên cạnh thực hiện nhiệm vụ kép vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Vừa phòng chống dịch, Công an Tp Hcm còn làm tốt công tác chăm lo an sinh xã hội cho người dân.
Thông qua chương trình Công an Tp Hcm hạt gạo nghĩa tình.
Chương trình Công an Thành phố Hồ Chí Minh hạt gạo nghĩa tình là chương trình thiện nguyện lớn của Công an thành phố.
Với phương châm ở đâu dân khó, ở đó có công an.
Suốt hành trình đi qua 21 quận quyện và thành phố Thủ Đức trong giai đoạn 1 và giai đoạn 2.
Chương trình hạt gạo nghĩa tình đã được công an thành phố vận động từ nhiều nguồn lực.
Cả trong và ngoài lực lượng. Kết quả đã vận động được gần 2.500 tấn gạo và nhiều nhu yếu phẩm.
Vận động giảm tiền thuê trọ, hỗ trợ trang bị vật tư thiết bị y tế.
Tổng kinh phí vận động là hơn 408 tỷ đồng.
Trong thời gian tới, xác định trọng tâm giai đoạn 3 là đồng hành cùng nhân dân trong giai đoạn bình thường mới.
Công an thành phố tập trung chăm lo cho cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn.
Gia đình cán bộ chiến sĩ có người thân mất do Covid-19 và người dân khó khăn thất nghiệp.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố đã đánh giá cao những nỗ lực của lực lượng công an.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, vừa phòng chống dịch vừa đảm bảo an sinh xã hội cho người dân.
Bằng chương trình ý nghĩa Hạt gạo nghĩa tình.
Qua đó, lãnh đạo thành phố yêu cầu Công an tp Hcm tiếp tục thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị của mình.
Để cùng với chính quyền và nhân dân thành phố phục hồi phát triển kinh tế và triển khai các hoạt động ý nghĩa.
Để tiếp tục đảm bảo ổn định đời sống nhân dân trước diễn biến của dịch bệnh.
Dịp này, Công an Tp Hcm cũng trao thư cảm ơn cho các cơ quan thông tấn báo chí và các nhà tài trợ đã đồng hành cùng chương trình.
Chỉ còn hơn một tuần nữa là đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 và không khí mua sắm Tết.
Tại các chợ cửa hàng trên địa bàn tỉnh Cà Mau đã bắt đầu nhộn nhịp.
Và tại vùng đất cuối cùng cực Nam Tổ quốc, các tiểu thương đã nhập hàng hóa thiết yếu.
Phục vụ cho nhu cầu sắm Tết của người dân với giá cả ổn định.
Tại các chợ truyền thống trên địa bàn huyện Ngọc Hiển, nhiều tiểu thương đã nhập hàng Tết.
Từ đầu tháng Chạp âm lịch về bán, phục vụ Tết chủ yếu là hàng hóa thiết yếu như bánh kẹo.
Nước giải khát, quần áo, đồ dùng chưng Tết.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19, kinh tế của người dân gặp khó khăn.
Nên việc mua sắm Tết ở thời điểm hiện tại khá thấp so với năm trước.
Các tiểu thương cũng điều chỉnh lượng hàng nhập về, không dự trữ với số lượng lớn, chỉ nhập hàng đủ bán trong vài ngày Tết. Mỗi lần là cỡ lối này.
Tết cho gia đình. Niềm vui hiện hiện trong không khí lao động khẩn trương. Bây giờ dịch giỏ sang mà dài thì nó cũng ổn định thôi, nó cũng cứu vãn tình thế gia đình thôi chứ. Tới đây thì Tết đi chợ 10 ngày nữa là về nghỉ Tết, là ăn Tết xong rồi mùng 10 là đi tiếp tục. Thời gian qua, bình quân mỗi ngày, âu thuyền và cảng cá Thọ Quang có khoảng 50 đến 60 tàu cập bờ.
Với tổng sản lượng khoảng 100 tấn một ngày.
So với mọi năm, giá cả thời điểm này thấp hơn từ 50.000 đến 70.000 đồng một ký.
Nguyên nhân chủ yếu do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Khiến việc lưu thông vận chuyển cũng như tiêu thụ hải sản khó khăn hơn.
Ngư dân kỳ vọng sau những chuyến biển cuối cùng của năm.
Bước sang năm Nhâm Dần 2022, mọi việc sẽ thuận lợi hơn.
Để bà con có thêm động lực vươn khơi bám biển.
Một năm đánh bắt, mong muốn và những kỳ vọng, niềm vui và cả những trăn trở.
Với người dân.
Những chuyến tàu cuối cùng trong năm luôn thật nhiều cảm xúc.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
Theo nguồn tin từ các trang trại doanh nghiệp chăn nuôi.
Sức mua tăng hơn đã khiến giá lợn hơi khởi sắc lạc quan trong 2 ngày qua.
Giá lợn tăng cao nhất tại các tỉnh miền Bắc như Hưng Yên, Hà Nội, Bắc Giang, Tuyên Quang.
Áp sát mức 60.000 đồng một kg.
giá thấp nhất trên cả nước đã vượt bốc năm mươi đồng

Chỉ còn hơn một tuần nữa là đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Tuy nhiên, dạo qua những tuyến phố chuyên bày bán các sản phẩm trang trí như cành đào.
Bao lì xì Tết, hoa lụa, đèn lồng.
Trên phố Hàng Mã, Hàng Lược, Chả Cá, Lương Văn Can.
Người mua sắm thưa thớt, ít sôi động, vắng hơn những năm trước mặc dù Tết đã cận kề.
Những ngày này, tại khu vực nút giao đường Lê Quang Đạo, Lê Đức Thọ, quận Nam Từ Liêm.
Nhiều gian hàng bán đồ gỗ thủ công mỹ nghệ đẩy mạnh kinh doanh mặt hàng tượng hổ bằng gỗ.
Do được nhiều khách hàng hỏi mua, giá giao động từ 15 triệu đến 150 triệu đồng.
Theo báo cáo của Tổng cục Hải quan, nửa đầu tháng 1 năm 2022.
Cả nước nhập khẩu 2.317 ô tô nguyên chiếc các loại với tổng kim ngạch 68,4 triệu đô la Mỹ.
Trong đó nhiều nhất là ô tô 9 chỗ ngồi trở xuống với 2.035 xe, kim ngạch 50,43 triệu đô la Mỹ.
Như vậy, so với nửa cuối tháng 12 năm 2021, lượng ô tô nguyên chiếc nhập khẩu giảm mạnh chỉ bằng 37,3% về lượng.
Tương đương giảm 3.888 xe.
Theo Tổng cục Lâm nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đề án trồng 1 tỷ cây xanh giai đoạn 2021-2025 của Thủ tướng Chính phủ được phê duyệt trong tháng 4 năm 2021.
Mục tiêu đến hết năm 2025, cả nước trồng được 1 tỷ cây xanh.
Nhằm góp phần bảo vệ môi trường sinh thái, cải thiện.
Cảnh quan và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Thưa quý vị khán giả, thuốc điều trị COVID-19 đang trở thành mặt hàng hot và được nhiều người săn lùng.
Mặc cho nguồn gốc và chất lượng thực sự của các sản phẩm này không có ai đứng ra đảm bảo.
Và đến thời điểm hiện tại thì Bộ Y tế vẫn chưa cấp phép nhập khẩu.
Và lưu hành các loại thuốc điều trị covid mười chín trên thị trường.
Không khó để tìm những chợ thuốc trên không gian mạng như thế này.
Đủ các loại thuốc điều trị covid mười chín.
Trong đó có mặt hàng hot nhất là.
Monupiravir được quảng bá xuất xứ ở Ấn Độ hoặc Mỹ.
Tuy nhiên, về chất lượng thì không thể kiểm chứng.
Molnupiravir này thì cũng em thấy cũng có rất nhiều loại ấy.
Thì thuốc của anh là xuất xứ như nào anh?
Cái này của em là hàng nội địa, xách tay thì ấn về. Có.
Phải chỉ định đầy đủ, nguồn gốc rõ ràng.
Thế giá thì bao nhiêu một hộp ạ?
Giá bây giờ bọn em đang bán lẻ là 1,3 triệu một hộp.
Hướng dẫn sử dụng như nào anh?
Chỉ có dương tính mình mới uống nha.
Còn mà F1 thì mình uống cái loại mà.
Cái loại mà hàng Nga đó, hàng Nga là cái loại mà để mà phòng phòng tránh đó.
Không chỉ giao bán với giá cao.
Những người bán thuốc cũng sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi.
Để tránh bị kiểm tra, phát hiện từ cơ quan chức năng.
Bạn bán thuốc điều trị COVID-19 là giá như nào bạn nhỉ?
1 triệu mốt chị.
Bạn có số lượng lớn không?
Anh ơi, khi nào anh rảnh anh.
Dạ có.
Nhưng mà cái hàng này là thuốc xách tay hay là như thế nào bạn?
Dạ đúng rồi, đúng rồi chị.
nó là tên khác nhau á chị

Chị chứ một tên thì đâu có nhiều loại được đâu. À. Chị nhắn tin vô Zalo đi, em gửi cho chị coi.
Tạo qua các trang mạng.
Nhiều địa chỉ còn giới thiệu các loại thuốc kháng virus dạng viên và dạng siro.
Dùng được cho trẻ em từ 6 đến 12 tuổi.
Theo bác sĩ Nguyễn Trung Cấp, Phó Giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Các loại thuốc uống để ức chế virus cho đến nay vẫn chưa có kết quả rõ ràng.
Và bản thân các nghiên cứu.
Còn mâu thuẫn với nhau.
Người dân mà tự mua và tự uống không theo hướng dẫn của nhân viên y tế.
Thì nó sẽ xảy ra các tình huống.
Thứ nhất là người ta sẽ uống khi chưa cần thiết.
Ví dụ như là có một số người nghĩ rằng bình thường mỗi ngày uống một viên.
Thì sẽ phòng là không bị lây nhiễm.
Cái điều đấy thì nó gần như là nó chưa có nghiên cứu nào chứng minh được.
Các cái thuốc có cái tác dụng như vậy.
Thứ hai là dùng không đúng cái chỉ định.
Thì đôi khi bất cứ một cái thuốc nào.
Thì nó đều có những cái tác dụng tốt mà mình mong muốn.
Nhưng nó cũng có những tác dụng phụ mà mình không mong muốn.
Thế nếu như chúng ta mà chỉ định không đúng.
Thì đôi khi cái tác dụng không mong muốn ấy.
Nó còn lớn hơn cả cái tác dụng mình mong muốn.
Tức là gì, tác hại của nó gây ra còn lớn hơn ích lợi của nó đem lại.
Thế cho nên luôn luôn khi mà chỉ định thuốc.
Thì người thầy thuốc phải cân nhắc xem cái ích lợi của cái thuốc ấy đem lại.
Nó phải vượt trội so với nguy cơ của thuốc ấy gây ra.
Bên cạnh đó, các thuốc điều trị covid mười chín.
Thì một số thuốc đã có tác dụng nghiên cứu rất lớn.
Chứng minh là hiệu quả rất tốt.
Nhưng được sử dụng trong giai đoạn điều trị nặng về sau.
Như corticoid, kháng đông, phục hồi.
Còn các loại thuốc để ức chế virus dùng trong giai đoạn sớm.
Cho đến nay, hiệu quả chắc chắn chỉ có kháng thể đơn dòng.
Thế nhưng, bắt buộc phải tiêm truyền tại bệnh viện.
Chứ không tiêm truyền tại nhà.
Vì rằng các nghiên cứu nó còn rất nhỏ.
Cho nên người ta vẫn phải đợi các nghiên cứu lớn hơn.
Và vì vậy cho nên các thuốc ấy hầu hết các nước.
Đều phê duyệt ở dạng phê duyệt có điều kiện.
Hoặc là phê duyệt khẩn cấp, tức là dùng thử.
Theo tôi được biết là một số thuốc đã từng được nhiều nước.
Phê duyệt dùng thử, sau đó thì họ lại rút, họ không cho dùng nữa.
Bởi vì những nghiên cứu sơ bộ của họ.
Cho thấy là nó không đạt được cái kỳ vọng như mong muốn.
Thế cho nên là cho đến bây giờ các loại thuốc mà dùng thử nghiệm như vậy.
Thì đều vẫn được.
Ngành y tế kiểm soát chứ không chưa được cấp phép.
Để mà lưu hành tự do ngoài cộng đồng.
Để cho người dân tự mua.
Đồng thời, các chuyên gia y tế cũng đưa ra lời khuyên.
Về nhóm các thuốc không nên dự phòng, không nên tự điều trị.
Đó là thuốc kháng sinh, kháng viêm, kháng virus.
Mọi chỉ định điều trị của bác sĩ cần cá thể hóa.
Và phù hợp với từng bệnh nhân nên người dân hết sức lưu ý.
Không tự tiện mua và dùng thuốc sẽ gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm.
Quý vị thân mến, hoa thủy tiên là thú chơi tao nhã của người Việt xưa.
Bởi hoa thủy tiên không rẻ và phải biết cách cắt gọt cũng như là dưỡng tạo dáng.
Thì mới ra được một bát hoa thủy tiên ưng ý.
Và những năm gần đây thì thú chơi tự tay gọt củ, chăm sóc.
Để có một bát hoa đẹp đúng độ xuân về dần được gây dựng lại.
Và thay vì mua sẵn ngoài chợ hoa Tết thì nhiều người đã mua củ thủy tiên về.
Tự chuẩn bị cho mình một chậu hoa Tết với hy vọng may mắn cho năm mới.
Mời quý vị và các bạn cùng tham khảo cách gọt tỉa củ hoa thủy tiên chơi Tết trong phóng sự ngay sau đây.
Theo quan niệm dân gian, hoa thủy tiên mang đến nguồn sinh khí an lành và tượng trưng cho sự may mắn.
Nếu thủy tiên nở đúng thời khắc giao thừa thì năm đó gia chủ sẽ gặp nhiều may mắn, bình an.
Thưa quý vị, những năm gần đây, thay vì chọn mua những bình hoa thủy tiên có sẵn tại chợ hoa Tết.
Thì nhiều người đã tìm đến các lớp học tỉa hoa nghệ thuật để tự tạo cho mình.
Những bình thủy tiên đẹp có ý nghĩa.
Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu làm thế nào để có một bình hoa thủy tiên đẹp.
Cùng với anh Nguyễn Ngọc Nghĩa, một người có kinh nghiệm nhiều năm tỉa hoa nghệ thuật.
Thưa anh, thế nào là một bình hoa thủy tiên đẹp ạ?
Nó sẽ có bao gồm nhiều yếu tố.
Một người chơi thủy tiên sẽ chơi 5 thứ của thủy tiên.
Hoa thì làm sao mà bông hoa căng to tròn và nở cùng nhau được càng nhiều càng tốt.
Thứ hai là lá.
Lá như những cái lớp sóng uốn lượn.
Ở trên cái bát thủy tiên.
Thứ tư là rễ dài và trắng muốt.
Thực ra là thế và cái dáng của nó.
Khi mà bình thủy tiên đẹp sẽ hội đủ 5 cái yếu tố đấy.
Vâng, để tạo ra được một bát hoa thủy tiên đẹp thì cần có những yếu tố gì ạ?
Một củ thủy tiên đẹp thì.
Hoài cổ thủy tiên ít nhất là được trồng khoảng 3 năm tuổi như cái củ này.
Một củ cân đối.
Lớp mà lá của bên ngoài nó màu cánh gián. Đấy. Chúng
Một củ thủy tiên nó già.
Các cái nhánh phụ to, dày.
Vâng, vậy giá cả của một bình hoa thủy tiên.
Có sẵn cũng như là giá của một củ thô thì sẽ như thế nào ạ?
Với củ thô thì có giá từ khoảng 40 50 nghìn.
Với những cùn nhỏ.
Và những cái củ mà chúng tôi thường gọt.
Và chọn cho những dịp Tết thì có giá khoảng hơn 100 nghìn.
Thì mới phù hợp với những tiêu chí mà tôi đã nói ở trên.
Còn với những bát hoa gọt tỉa thành phẩm.
Như những bát ở đây.
Thì nếu mà vào dịp Tết mà bát hoa nở vào 30 Tết.
Thì sẽ có giá từ khoảng 1 triệu đến 1,2 triệu một bát.
Hy vọng với những chia sẻ vừa rồi của chúng tôi.
Thì quý vị đã biết cách làm thế nào.
Để tự tạo cho mình một bát hoa thủy tiên đẹp.
và ý nghĩa đón năm mới.